Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 3 tháng 10 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tiếp tục xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Nguyễn Thanh Thảo, 44 tuổi.
trú tại xã Hiễu Thuận, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2006, Thảo bắt đầu tổ chức hụi và lúc đầu Thảo thực hiện đúng với thỏa thuận về góp hụi.
Lập danh sách rõ ràng, đầy đủ, gom và giao hụi đúng thời gian để hưởng hoa hồng.
Từ năm 2011 đến tháng 12 năm 2016, do có nhiều hụi viên không đóng hụi nên Thảo bắt đầu lập khống 379 phần hụi để kêu hốt hụi.
Ngoài ra Thảo còn tự dựng lên việc người không hốt hụi muốn nhận chầu hụi với 600 phần.
Như vậy, bằng các hành vi gian dối của mình, Thảo đã chiếm đoạt 180 hụi viên số tiền 8,5 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Thanh Thảo đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Do đây là vụ án nghiêm trọng, có nhiều bị hại nên phiên tòa sẽ tiếp tục xét xử vào ngày mai, mùng 4 tháng 10.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Lương Thị Hà.
Sinh năm 1972 ở xã Thanh Trù, thành phố Vĩnh Yên để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng.
Quá trình điều tra xác định, ngày chín tháng 7 năm 2000.
Anh Lê Kế Nghiệp ở thành phố Vĩnh Yên đi xe ô tô đến nhà.
Lương Thị Hà là chủ hiệu cầm đồ Hà Hoan đặt vấn đề vay 120 triệu đồng.
Hà đồng ý với điều kiện anh Nghiệp phải viết giấy vay nợ số tiền 120 triệu đồng.
Với lãi suất 4.000 đồng một triệu một ngày và phải thế chấp chiếc xe ô tô trên.
Đến ngày 26 tháng 9, Lương Thị Hà gọi điện cho anh Nghiệp đến nhà Hà.
Để tính tiền gốc là 120 triệu đồng và 37 triệu đồng tiền lãi, tương ứng với lãi suất một trăm.
Do không có tiền trả nợ nên anh Nghiệp khất đến ngày hôm sau sẽ trả tiền lãi.
Còn gốc sẽ.
Nợ lại. Ngày 27 tháng 9 năm 2019, anh Nghiệp cùng với một số người bạn đến nhà Lương Thị Hà.
Để trả 37 triệu đồng tiền lãi thì bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Phúc bắt quả tang.
Tại cơ quan công an, Lương Thị Hà đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Vũng Liêm.
Tỉnh Vĩnh Long vừa kiểm tra hoạt động khai thác cát.
Và đã bắt quả tang hai đối tượng và hai phương tiện đang hút cát trái phép trên tuyến sông Cổ Chiên.
Tổ công tác đã bắt quả tang tàu sắt không biển kiểm soát có tải trọng khoảng 60 tấn.
Do Ngô Phước Lộc, chú tại huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre điều khiển.
Đang hút cát trái phép tại thủy phận ấp Cái Dứa, xã Thanh Bình, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Khi kiểm tra, phương tiện trên đã hút được khoảng 35 mét khối cát.
Và cũng tại đoạn sông trên, tổ công tác đã phát hiện và bắt giữ thêm một tàu gỗ không có biển kiểm soát.
Do Lê Trí Linh trú tại huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre điều khiển.
Phương tiện này có tải trọng khoảng 40 tấn và đã hút được khoảng 25 mét khối cát.
Qua kiểm tra trên hai phương tiện, người điều khiển đều không xuất trình được bất cứ giấy tờ liên quan tới việc khai thác cát sông.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm và đề xuất xử phạt vi phạm hành chính hai phương tiện trên với số tiền là 40 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa phát hiện xe ô tô vận chuyển 150 kg sản phẩm động vật đã bốc mùi hôi thối.
Vào khoảng 11 giờ ngày 2 tháng 10 tại quốc lộ 2 thuộc huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Lực lượng chức năng kiểm tra và phát hiện xe ô tô do Đỗ Bá Minh trú tại tỉnh Bắc Ninh điều khiển, vận chuyển sản phẩm động vật là lòng lợn đã bốc mùi hôi thối với trọng lượng 150 kg.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe đã không xuất trình được giấy tờ theo quy định.
Phòng Cảnh sát Giao thông đã bàn giao số sản phẩm trên cho Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Vĩnh Phúc xử lý theo thẩm quyền.
Tiếp theo sẽ là cụm tin vắn đáng chú ý.
9 giờ ngày 1 tháng 9 năm 2019, Hội đồng tiêu hủy vật chứng vụ án tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành tổ chức tiêu hủy 12,6 tấn pháo nổ do Trung Quốc sản xuất.
Đây là tang vật của vụ vận chuyển 12,6 tấn pháo nổ.
Các cơ quan chức năng tỉnh Lạng Sơn phát hiện tại khu vực cửa khẩu Tân Thanh vào tối ngày 5 tháng 9.
Trước sự chứng kiến của các ban ngành, toàn bộ số tang vật trên đã được tiêu hủy theo đúng quy định bằng cách phá vỡ kết cấu, ngâm nước và chôn lấp.
23 h ngày 1 tháng 10 năm 2019 tại quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Mai Sơn, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình, lực lượng công an tỉnh đã tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô mang biển số 51D.
rơ móc năm mươi một r mười tám nghìn hai trăm bốn mươi
8240 do Trần Trí Thanh sinh năm 1981, trú tại huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình điều khiển, phát hiện trong xe có 3 hộp pháo giàn, tổng trọng lượng 15 kg.
Trần Trí Thanh khai nhận mua số pháo trên tại tỉnh Lào Cai mang về Quảng Bình để sử dụng.
Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Ninh Bình đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị, trước thông tin.